Tại Đà Nẵng trong thời gian vừa qua đã có hàng trăm y bác sĩ lên đường chi viện cho các tỉnh bạn.
Sau thời gian dài trang bị các điều kiện cần thiết, trong ngày hôm nay, hơn 100 sinh viên của trường Đại học Kỹ thuật Y Dược.
Đã bắt đầu hành trình chi viện cho tỉnh Phú Yên.
Đợt này 53 y bác sĩ của Bệnh viện 199 Bộ Công an tại Đà Nẵng cũng sẵn sàng lên đường.
Hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Háo hức, phấn khởi, chờ đợi đến ngày lên đường vào Phú Yên là tâm lý chung của 102 sinh viên.
Trường Đại học Kỹ thuật Y Dược. Các bạn sinh viên này đã từng tham gia hỗ trợ y bác sĩ Đà Nẵng.
Trong công tác dập dịch nên họ hiểu rõ được áp lực và mong muốn chia sẻ gánh nặng với đồng đội của mình.
Hoạt động nào cũng là tình nguyện, nhưng mà mình là đang là sinh viên y thì những các hoạt động như vậy.
Thì đang rất là cần về ngành y tế. Em muốn đóng góp công sức của mình vào với ngành.
Nó giống như là bọn em đã học môn tâm lý đạo đức y học, thì cái môn đó là dạy của tụi em là đây là những việc nên làm.
Thực ra nó không phải là gì lớn lao đâu, chỉ là bọn em muốn góp một chút gì đó nhỏ nhoi cho có thể là đồng nghiệp tương lai của mình.
2 năm qua, đã có gần 1.000 cán bộ sinh viên nhà trường tham gia chống dịch tại các địa phương và các tỉnh thành khác.
Với kiến thức, kỹ năng sẵn có và đã trải qua 5 đợt tập huấn trước đó, lực lượng tình nguyện viên này khả năng hỗ trợ lấy mẫu, truy vết, khoanh vùng dập dịch.
Chúng tôi cũng đang chờ những cái thông tin.
Để chúng tôi có thể là cử tiếp tục cán bộ đi. Với hơn 500 cán bộ sinh viên đã sẵn sàng thì ngày hôm nay thì chúng tôi làm lễ xuất quân cho 100 sinh viên và cán bộ của nhà trường sẽ vào tham gia cùng với các đồng nghiệp và nhân dân Phú Yên, cùng với Đảng bộ và chính quyền nhân dân tỉnh Phú Yên để quyết tâm làm sao nó kiểm soát dịch bệnh cho tốt.
Có thể thấy tinh thần tình nguyện xung phong lên đường chống dịch đã và đang được lan tỏa mạnh mẽ.
Dự kiến trong ngày 5 tháng 7, đội ngũ gồm 53 y bác sĩ, kỹ thuật viên bệnh viện 199 Bộ Công an.
Sẽ lên đường vào tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh với quyết tâm cao.
Cán bộ chiến sĩ 199 cũng như là lực lượng y tế công an nhân dân nói chung là với tinh thần xung phong.
Ở đây là bản thân cán bộ chiến sĩ y tế người ta đã có một tinh thần chủ động, một thái độ rất tích cực để tham gia chống dịch rồi.
Bên cạnh đó, sự động viên kịp thời của ban giám đốc, đặc biệt đồng chí giám đốc đã cũng trao đổi, động viên trong các buổi giao ban với các đồng chí tham gia phòng chống dịch.
Dù là sinh viên đang ngồi trên ghế nhà trường hay các y bác sĩ đã dày dạn kinh nghiệm, khi Tổ quốc, nhân dân cần, họ đã không ngần ngại xung phong.
Ấy là tinh thần đáng quý và đáng trân trọng giữa lúc dịch bệnh đang hoành hành.